Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều ngày 19 tháng 8, bão số 4 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 16 h ngày 19 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 23,5 độ Vĩ Bắc, 111,5 độ Kinh Đông.
Trên khu vực tỉnh Quảng Đông, Quảng Tây Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo đến 16 h ngày 20 tháng 8, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.